Mưa lớn từ đêm ngày 6 tháng 8 cùng với ảnh hưởng của mưa trong những ngày trước.
Thì đã khiến cho một số địa phương đang bị ngập sâu, nặng nhất là tại hai huyện Ea Súp và Buôn Đôn. Thưa quý vị và các bạn, thì vài ngày nay tại tỉnh Đắk Lắk mưa lớn đã diễn ra và điều này thì đang gây những cái hiện tượng là lụt úng cục bộ tại các cái huyện vùng sâu vùng xa.
Tại huyện Ea Súp, tình hình ngập lụt xảy ra cục bộ tại một số nơi thuộc thị trấn Ea Súp.
Các xã Trương Mờ Lan, Chư Ca Bang và Ia Tờ.
Tại huyện Buôn Đôn, mưa lớn gây ngập lụt cục bộ một số điểm tại Buôn Tu, Buôn Ea Bring, xã Ea Quê.
Hiện đã di rời được hai hộ dân thuộc buôn Ea Bring ra khỏi vùng ngập. Mưa trận này là coi như 10 năm trở lại đây là lần này là lần thứ hai. Đấy thì nói chung là mưa rất rất rất lớn, mà trong cái đó là coi như là hai cái thủy điện ở trên kia xả nước xuống, xong lại kết hợp với lại cái.
Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Đắk Lắk cho biết, trong 12 giờ tới.
Thời tiết tại huyện Buôn Đôn, Ea Súp, Chư Mờ Ga tiếp tục có mưa, có nơi mưa vừa, cá biệt có nơi mưa to.
Lượng mưa phổ biến từ 80 đến 150 mm, khả năng xảy ra lũ quét, sườn dốc, sạt lở vùng ven sông, ngập úng vùng trũng thấp.
Đề nghị các địa phương và người dân chủ động phương án phòng chống mưa lũ, sạt lở đất khi có tình huống cấp bách xảy ra.